Tuy nhiên, đối tượng đã rút súng bắn liên tiếp hai phát vào lực lượng công an và cướp xe máy của công an xã Phú Hòa, tiếp tục bỏ chạy về hướng xã Phú Điền, huyện Tân Phú. Khi chạy đến cánh đồng Năm Ngăn thuộc xã Phú Điền thì bị lực lượng công an bắt giữ. Khám xét trong người Trinh thu giữ một quả lựu đạn, một khẩu súng K54 đã lên đạn, hai hộp tiếp đạn và 29 viên đạn. Được biết, Trinh là đối tượng hình sự mà công an tỉnh Nam Định đang theo dõi, có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản. Tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Fendi có địa chỉ tại đường Võ Nguyên Giáp, thôn 3, xã Tân Mỹ, thành phố Bắc Giang. Tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã phát hiện hàng chục thanh niên dương tính với chất ma túy.
Vào khoảng 2 giờ 40 phút ngày 2 tháng 2, tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke Fendi.
Do Nguyễn Anh Trung chú tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra phát hiện ba phòng hát đang bật nhạc với âm lượng lớn.
Nghi vấn có sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện 28 thanh niên gồm 19 nam và 9 nữ.
Tổ công tác đã tiến hành xét nghiệm nhanh bằng nước tiểu.
Kết quả cả 28 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định.
Chuyển sang những tin tức khác, thông tin đến từ Sở Y tế Đà Nẵng.
Hai trường hợp nghi nhiễm bệnh viêm đường hô hấp cấp đã xuất viện.
Sau khi sức khỏe ổn định và âm tính với virus.
Bên cạnh đó, các bệnh viện trên Đà Nẵng đã tiếp nhận thêm 3 trường hợp nghi ngờ mắc bệnh.
Hiện tại thành phố Đà Nẵng đang theo dõi 23 trường hợp nghi ngờ bệnh.
Bao gồm 22 trường hợp người Việt Nam đang được theo dõi.
Trong đó có 16 trường hợp tại Bệnh viện Đà Nẵng, 6 trường hợp tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
Và một trường hợp người Trung Quốc đang được theo dõi tại Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng.
Hiện sức khỏe của nhiều bệnh nhân đã ổn định, một vài trường hợp có sốt nhẹ.
Đến thời điểm hiện tại, Đà Nẵng chưa có trường hợp dương tính với chủng mới của virus corona.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, đến 21 h ngày 2 tháng 2.
Đã có hơn 20 tỉnh, thành phố báo cáo bộ về việc quyết định cho học sinh nghỉ học.
Để phòng dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Trong số hơn 20 tỉnh, thành phố cho học sinh nghỉ học đến thời điểm này.
Có 16 tỉnh cho học sinh nghỉ học một tuần từ ngày 3 đến ngày 9 tháng 2.
Bao gồm các thành phố lớn như Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và các tỉnh khác.
Các trường đại học trên cả nước cũng đã điều chỉnh lịch học muộn hơn so với kế hoạch.
Cụ thể, trong 191 trường đã báo cáo về Bộ, có 70 trường cho học sinh nghỉ học đến ngày 10 tháng 2.
Có trường đến 17 tháng 2, có 67 trường không điều chỉnh lịch học do kế hoạch trước đó.
Đã cho học sinh nghỉ đến hết ngày 10 tháng 2.
Bên cạnh đó có 54 trường không điều chỉnh lịch, giữ lịch học từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 4 tháng 2.
Trong đó chủ yếu là các trường quân đội hoặc có lịch học an ninh quốc phòng.
Đổi sang lịch học lâm sàng tại bệnh viện hoặc đang cân nhắc tình hình địa phương. Bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng đến.
Cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.